Đến thời điểm này thì tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An nước đã rút, công tác khắc phục hậu quả sau lũ đang được chính quyền địa phương gấp rút triển khai.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã huy động hơn 800 cán bộ chiến sĩ và gần 2.000 dân quân tự vệ, các lực lượng đóng quân trên địa bàn tỉnh giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Những ngày sau khi cơn lũ đi qua, các địa phương trên địa bàn tỉnh Nghệ An như huyện Thanh Chương, Hưng Nguyên, Đô Lương bao trùm một khung cảnh tiêu điều, sơ xác.
Bởi sự tàn phá của cơn lũ lịch sử. Dòng nước đục ngầu phút chốc đã cuốn đi gia tài của cả một đời người tích góp.
Lũ rút, mọi thứ ngổn ngang, mất mát về người và của không thể nào đong đếm.
sau lũ đã tổ chức lực lượng
để tổ chức lực lượng đã tổ chức lực lượng
Để giúp đỡ nhân dân để khắc phục hậu quả sau thiên tai, để bảo đảm cho nhân dân sớm ổn định cuộc sống và các cháu được nhanh được đến trường.
Sau lũ, người dân còn đang đối mặt với nguy cơ ô nhiễm môi trường và bùng phát dịch bệnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã điều các tổ quân y xuống các địa bàn ngập sâu, ngập nặng để giúp chính quyền địa phương cùng người dân xử lý môi trường.
Phun tiêu độc khử trùng, xử lý đảm bảo nước sinh hoạt trong các vùng bị ngập úng.
Hướng dẫn vệ sinh môi trường, phòng ngừa dịch bệnh cho người và gia súc.
Huy động về lực lượng, phương tiện, cơ sở vật chất và các loại hóa chất để là khắc phục các dịch bệnh và bảo đảm cái môi trường sống cho nhân dân.
Cũng như các môi trường trong sinh hoạt và môi trường trong sản xuất nhằm phục vụ người dân khắc phục mọi khó khăn về dịch bệnh.
Trước những tổn thất nặng nề của địa phương.
Cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An đang tích cực giúp nhân dân khắc phục hậu quả với mong muốn nhân dân vùng lũ ổn định cuộc sống một cách nhanh nhất.